Do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19, trong năm học này, học sinh tại tỉnh Đồng Tháp.
Đã phải tạm dừng đến trường hơn 4 tháng.
Nhiều cấp học đã linh hoạt bằng hình thức học online.
Mới đây thì ngành giáo dục tỉnh Đồng Tháp đã đề xuất phương án thí điểm.
Cho học sinh trở lại trường, trước mắt là ưu tiên cho nhóm học sinh cuối cấp.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Đồng Tháp, phương án tái mở cửa trường học.
Tại các vùng xanh sẽ ưu tiên cho học sinh cuối cấp lớp 9 và 12.
Dự kiến tổ chức học trực tiếp vào giữa tháng 1 năm 2022.
Đây là nhóm học sinh đã được tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Và phải chuẩn bị cho các kỳ thi quan trọng, sau đó từng bước mở rộng tổ chức.
Cho các khối lớp còn lại.
Nhiều ý kiến đồng thuận nhưng vẫn còn không ít phụ huynh băn khoăn.
Khi cho con em trở lại trường.
Thống nhất với cái chủ trương cho học sinh trở lại lớp.
Mình cũng thấy con mình nó cũng rất là mong muốn được đi học lại trực tiếp.
Để gặp gỡ thầy cô cũng như bạn bè.
Tình hình dịch bệnh nó cũng còn là phức tạp.
Thành ra là mong muốn.
Bên ngành giáo dục và nhà trường sẽ có những cái biện pháp.
Thật là chặt chẽ và an toàn.
Để cho trẻ em đến trường được an toàn hơn.
Và khối 12 ra lớp thí điểm để có một cái kinh nghiệm.
Cũng như là có một cái sự chuẩn bị nhất định.
Để chuẩn bị cho các khối khác ra để học trực tiếp.
Tạo một cái sự chủ động về thời gian.
và cũng tạo một tâm thế rất là tích cực

chúng ta cũng đã mất một cái thời gian là cả một cái học kỳ một
Em ở nhà học trực tuyến.
Chúng ta cũng đã mất một cái thời gian là cả một cái học kỳ 1 các em đã ở nhà học trực tuyến rồi. Cho nên việc trở lại trường trong thời gian này tôi nghĩ là hết sức là.

Tháng học online.
Việc đón học sinh trở lại lớp.
Đang được toàn ngành giáo dục tính toán thận trọng.
Bên cạnh các giải pháp an toàn được triển khai.
Từ những đợt dịch trước.
Kế hoạch cho học sinh trở lại lần này.
Sẽ có nhiều điều chỉnh để phù hợp với bối cảnh mới.
Hiện 179 cơ sở giáo dục.
Trung học cơ sở, trung học phổ thông.
đang tiếp tục trở lại lần này

Cứ vào mức độ an toàn của dịch.
Để có biện pháp ứng phó cụ thể.
Trở lại trường lần này của học sinh.
Có nhiều cái thay đổi lớn.
Ưu tiên tập trung vào.
Việc mà đảm bảo an toàn.
Sức khỏe cho các em.
Và cái chất lượng học tập của các em học sinh.
Chia mỗi lớp thành hai lớp nhỏ.
Để đảm bảo giãn cách trong cái lớp học đó.
Sắp xếp các buổi học xen kẽ.
Và cái lịch học của các em.
Cũng chênh lệch nhau.
Để hạn chế tối đa.
Cái việc mà các em.
Tập trung đông.
Học sinh mà bị F0, F1 đang bị cách ly.
Hoặc là các em đang ở.
Các khu phong tỏa mà không tiếp tục.
Đến học trực tiếp được đó.
Nhà trường cũng có phương án là.
Đặt các cái máy quay.
Ở các phòng học trực tiếp.
Để truyền tín hiệu cho các em đăng nhập vào.
Đến nay cả nước có 23 tỉnh thành phố.
Đã cho học sinh trở lại lớp.
Tại Đồng Tháp, 95% học sinh.
Từ 12 đến 17 tuổi.
Và 100% giáo viên.
Đã được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đây được xem là một trong những điều kiện.
Để học sinh trở lại lớp an toàn.
Bởi học sinh không thể học online mãi.
Trở lại lớp không chỉ đảm bảo.
Chất lượng dạy học.
Mà còn là niềm mong mỏi của học sinh.